Vì thế những năm gần đây, diện tích nuôi tôm tại các tỉnh ven biển khu vực phía Nam tăng rất nhanh.
Theo đó, nhu cầu dùng điện cho các khu vực này cũng tăng vọt.
Trước tình hình đó, Tổng công ty Điện lực miền Nam và các đơn vị đã triển khai nhiều dự án.
Nhằm đảm bảo điện phục vụ cho các vùng nuôi tôm, góp phần đảm bảo tăng trưởng cho ngành kinh tế quan trọng này.
Nhưng kể từ tháng 7 năm 2015, các dự án cấp điện phục vụ nuôi thủy sản khu vực huyện Duyên Hải.
Hoàn thành đóng điện và kết cấu hạ tầng lưới điện ba pha nâng cấp, công suất trạm biến áp nâng lên.
Gia đình đã thả nuôi hết diện tích, nhờ đó doanh thu mỗi năm tăng lên hàng trăm triệu đồng.
Thì chung là điện mình xài điện á mà có lợi nhuận thì cao hơn cái bên dầu.
Được như dầu xài thì nó chi phí đi hơn 30.
Nói chung là sức bán như nuôi.
Điện có điện thì nuôi bán 1 tỷ, phải không? Mà điện mình lời thì 600.
Còn như máy thì mình chỉ có được 400 và 500 triệu thôi.
Ngành điện thì mình trước khi đó mình cũng khi điện có trục trặc thì mình cũng báo là anh em cũng có lên hỗ trợ giúp cho mình khi là cúp điện á.
Tại tỉnh Trà Vinh, hiện sự phát triển kinh tế vẫn chủ yếu dựa vào nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Việc cung cấp điện để phát triển nuôi trồng thủy sản là rất quan trọng.
Đến nay, diện tích vùng nuôi tôm toàn tỉnh Trà Vinh.
Đạt trên 9.500 ha, trong đó phát triển mạnh ở các khu vực huyện Cầu Ngang, Châu Thành, Trà Cú và thị xã Duyên Hải.
Để bảo đảm cấp điện phục vụ việc thả nuôi tôm.
Ngành điện đã đầu tư xây dựng hệ thống lưới điện.
Hỗ trợ tối đa trong việc kéo điện đến gần vùng ao nuôi, tạo điều kiện tốt nhất cho bà con.
Trong những năm qua thì riêng trong ngành điện, dự án cung cấp điện cho nuôi tôm ở huyện Duyên Hải.
Với tổng vốn là 12 tỷ. Cái dự án DBL3 với tổng số vốn gần 105 tỷ.
Ngoài cái vốn của ngành điện ra thì ở Trà Vinh chúng tôi còn được cái vốn của các nguồn khác như là vốn của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Đầu tư, của Trung ương đầu tư, thì đến thời điểm này phải nó đánh giá cái hiệu quả của việc đầu tư lưới điện phục vụ cho ngành thủy sản ở Trà Vinh là rất hiệu quả.
Cái vùng nuôi tập trung.
Chuyên canh được mở rộng và cái nuôi trồng của bà con được ổn định hơn.
Khu vực ven biển đồng bằng sông Cửu Long, nghề nuôi tôm tập trung chủ yếu ở các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Bến Tre và Tiền Giang.
Nhằm đáp ứng kịp thời nguồn điện cho các khu vực này.
Hàng năm, Tổng công ty Điện lực miền Nam đã bố trí nguồn vốn đầu tư qua các công ty điện lực địa phương, cải tạo và phát triển lưới điện trung hạ thế phục vụ nuôi trồng thủy sản.
Theo đó, tình trạng quá tải cục bộ trạm biến áp và đường dây đã được tập trung khắc phục.
Giúp các hộ dân giảm chi phí đầu vào rất nhiều khi nuôi tôm chạy quạt bằng điện so với chạy bằng xăng dầu trước đây.
Gia đình nhà tôi nuôi tôm hai mấy năm rồi.
Từ hồi trước thì chạy dầu nó mắc, rồi nó phải thay phiên nữa.
Còn bây giờ có điện thì nuôi tôm thì chạy xuyên suốt, tôm nó khỏe hơn, nó đủ oxy, nó dễ lột hơn.
Bên cạnh việc bảo đảm cung ứng điện cho các khu vực nuôi tôm, việc đẩy mạnh tiết kiệm điện là một trong những giải pháp.
Nhằm giúp các hộ nuôi tôm tiết kiệm được khá nhiều chi phí.
Gia tăng lợi nhuận cũng đã được quan tâm.
Thời gian qua, các chương trình tiết kiệm điện đã được các đơn vị điện lực triển khai hiệu quả cho các hộ nuôi tôm trên địa bàn.
Và vẫn đang tiếp tục được nhân rộng.
Nhiều năm sinh sống bằng nghề nuôi thả tôm, anh Nguyễn Văn Thảo ở ấp Nhà Thờ, xã Trung Bình, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Tổng diện tích gần 1 hectare. Trước đây phải trả khoảng 20 triệu đồng tiền điện một tháng.
Được ngành điện hướng dẫn cụ thể về cách lắp đặt các thiết bị hỗ trợ tiết kiệm điện, gia đình anh đã lựa chọn giải pháp lắp đặt.
Trục động cơ máy phát điện, cùng trục với trục giàn quạt nước và gối đỡ dạng con lăn thay cho gối đỡ chữ U tại một ao nuôi.
Hàng tháng, gia đình anh đã tiết kiệm được khoảng 15% tiền điện.
Gia đình nhà tôi nuôi tôm hai mấy năm rồi.
Từ hồi trước thì chạy dầu.

Còn bây giờ có điện nó hiện đại hơn, chạy xuyên suốt, tôm nó khỏe hơn, nó đủ oxy, nó dễ lột hơn.
Trong năm 2017 này thì công ty tranh thủ cái nguồn vốn đầu tư xây dựng sửa chữa lớn hàng năm mà tổng ty cấp đó.
Cho đơn vị để cải tạo nâng cấp các cái tuyến đường dây trung hạ thế.
Nhằm đáp ứng nhu cầu nuôi trồng thủy sản của các hộ dân với tổng mức đầu tư là gần 40 tỷ đồng.
Công ty Điện lực Sóc Trăng cũng đã xây dựng cái đề án.
Cung cấp điện phục vụ nuôi trồng thủy sản và cái nhu cầu đầu tư lưới điện phục vụ cho nuôi trồng thủy sản.
Cho đến năm 2020 đó, với tổng mức đầu tư gần 501 tỷ đồng nữa.
Còn với hơn 3 hectare nuôi tôm càng xanh của gia đình anh Nguyễn Hoàng Hạnh.
Ấp Nhà Thờ, xã Trung Bình, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng như thế này.
Thì giải pháp tiết kiệm điện cho các ao nuôi tôm là bài toán được gia đình anh Hạnh ưu tiên lựa chọn.
Theo đó, gia đình anh đã chọn giải pháp sử dụng con lăn và lắp đặt động cơ cùng trục.
Với giàn quạt nước cho các ao nuôi tôm gia đình.
Trợ người dân nuôi tôm để tiết kiệm điện. Thì dự án này thấy xài rất là ngon, cho nên nếu mà có điều kiện thì sẽ mở rộng thêm quy mô. Cuối năm 2016 đến nay, Tổng công ty Điện lực miền Nam triển khai thực hiện đề án.
Hỗ trợ tiết kiệm điện cho hộ nuôi tôm khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và một số tỉnh Nam Bộ giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Năm 2017, Tổng công ty Điện lực miền Nam đã dành 1,4 tỷ đồng triển khai thí điểm.
Chương trình hỗ trợ tiết kiệm điện cho 160 hộ nuôi tôm trên địa bàn các huyện.
Mỹ Xuyên, Trần Đề, Cù Lao Dung và thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Khi tham gia vào đề án, các hộ nuôi tôm sẽ được hỗ trợ con lăn.
Và chi phí nhân công lắp đặt giàn quạt theo đúng quy trình kỹ thuật.
Hiện nay là đa số bà con nông dân mà nuôi tôm.

Muốn giảm đi cái phần chi phí của người ta.
Cho nên là về phía sử dụng vàng quạt thì người ta thay thế bằng cái con lăn.
Nó làm nhẹ đi cái giàn quạt, tạo cái nguồn oxy đó.
Cho nên là nó giảm đi cái nguồn điện của bà con rất là lớn.
Thì qua triển khai cái giai đoạn 1 đã có 160 hộ hưởng đăng ký tham gia chương trình.
Với tổng diện tích là khoảng 182 hecta.
Hiện nay thì công ty đang thực hiện thi công lắp đặt thiết bị tiết kiệm điện.
Cho 160 hộ đã đăng ký giai đoạn 1.
Với cái giải pháp là dùng gối đỡ con lăn thay cho gối đỡ chữ U.
Sau đó thì chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai tiếp cái giai đoạn 2.
Các cái giải pháp tiết kiệm điện cho các hộ nuôi tôm của chương trình này.
Khi được phổ biến áp dụng rộng rãi thì chắc chắn là sẽ mang lại nhiều cái hiệu quả.
Giảm chi phí, tăng lợi nhuận cho các hộ nuôi tôm.
Góp phần phát triển cái ngành nuôi trồng thủy sản tại tỉnh Sóc Trăng.
Trong giai đoạn 2011-2015, Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Đã đầu tư 876 tỷ đồng.
Thực hiện các dự án, công trình đảm bảo cấp điện phục vụ nuôi trồng thủy sản.
Tại các tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long.
Từ nay đến năm 2020, nhu cầu vốn đầu tư phát triển lưới điện chung.
Hạ áp, phục vụ nuôi trồng thủy sản tại 6 tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long.
Là khoảng 1.500 tỷ đồng.
Riêng năm 2017, Tổng công ty Điện lực miền Nam dự kiến tiếp tục đầu tư 303 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn tự có, cấp điện phục vụ nuôi tôm.
Trong đó ưu tiên các khu vực cấp bách.
Có tiềm năng phát triển mạnh với nỗ lực của Tổng công ty Điện lực miền Nam.
Trong nhiều năm qua đã đáp ứng nhu cầu điện phục vụ nuôi tôm.
Đồng thời tạo tiền đề cho sự chuyển mình mạnh mẽ của kinh tế nông nghiệp nông thôn.
Ở các địa phương đồng bằng sông Cửu Long.